Là nguyên nhân chủ quan để làm cơ sở khắc phục. Trên cơ sở dự báo tình hình kinh tế thế giới và trong nước.
Ban Chấp hành Trung ương đã định hướng mục tiêu, chỉ tiêu kinh tế xã hội chủ yếu năm 2020.
Trong đó mục tiêu tổng quát là bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô.
Tạo chuyển biến rõ rệt về cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh, khuyến khích khởi nghiệp.
Phát triển doanh nghiệp, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, nâng cao tính tự chủ của nền kinh tế.
Bảo đảm an sinh xã hội và chăm lo cho đời sống nhân dân. Phát triển văn hóa.
Thực hiện dân chủ, tiến bộ và công bằng xã hội, chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tăng cường quản lý tài nguyên và bảo vệ môi trường.
Tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu quả thực thi pháp luật, đẩy mạnh cải cách hành chính.
Tăng cường kỷ luật kỷ cương, giữ vững an ninh quốc gia, ổn định chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ.
Nâng cao hiệu quả hoạt động đối ngoại, hội nhập quốc tế, tạo môi trường hòa bình, ổn định để phát triển đất nước.
Để đạt được mục tiêu chỉ tiêu đề ra trong năm 2017, Ban Chấp hành Trung ương xác định.
Cần thực hiện đồng bộ một số nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu.
Ổn định kinh tế vĩ mô, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Tập trung tháo gỡ khó khăn, cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Tái cơ cấu nền kinh tế một cách thực chất gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh.
Phát triển văn hóa xã hội, chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân. 5.
Chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, bảo vệ môi trường, tăng cường quản lý tài nguyên.
Xây dựng nền hành chính hiệu lực, hiệu quả, kỷ luật, kỷ cương.
Giữ vững độc lập, chủ quyền, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
8. Thực hiện hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Đẩy mạnh thông tin truyền thông, tạo đồng thuận xã hội.
Ban Chấp hành Trung ương thống nhất ban hành kết luận về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Ban Chấp hành Trung ương thảo luận cho ý kiến về đề án một số chủ trương chính sách lớn.
Nhằm tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Ban Chấp hành Trung ương nhận định, đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động.
Sức cạnh tranh của nền kinh tế là vấn đề có ý nghĩa chiến lược và tầm quan trọng đặc biệt, quyết định sự thành công của sự nghiệp đổi mới.
Thời gian qua, chủ trương của Đảng về đổi mới mô hình tăng trưởng đã được cụ thể hóa, thực hiện đạt được kết quả bước đầu.
Mô hình tăng trưởng bước đầu có sự chuyển đổi, kết hợp giữa chiều rộng và chiều sâu, năng suất lao động.
Năng suất các nhân tố tổng hợp, năng lực cạnh tranh quốc gia được cải thiện.
Tuy nhiên, mô hình tăng trưởng ở nước ta còn chậm được đổi mới.
Về cơ bản vẫn theo mô hình cũ, tăng trưởng vẫn dựa chủ yếu vào tăng đầu tư và tăng số lượng lao động.
Chưa dựa nhiều vào tăng năng suất lao động, ứng dụng khoa học công nghệ, đổi mới tổ chức sản xuất kinh doanh.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế, tốc độ tăng trưởng có xu hướng chậm lại, chất lượng tăng trưởng.
Năng suất lao động và sức cạnh tranh của nền kinh tế còn thấp.
Sắp tới cần nhận thức, quán triệt đầy đủ và sâu sắc hơn nữa quan điểm tư tưởng chỉ đạo của Đảng về vấn đề này.
Coi đây là nhiệm vụ cơ bản, trọng yếu của nước ta trong giai đoạn hiện nay.
Mô hình tăng trưởng mà nước ta đổi mới xây dựng là mô hình tăng trưởng ngày càng dựa nhiều hơn vào năng suất lao động.
Chất lượng và sức cạnh tranh của nền kinh tế, huy động phân bổ và sử dụng hiệu quả các nguồn lực.
Theo tín hiệu và cơ chế thị trường, phát huy tinh thần yêu nước, lòng tự hào, tự tôn dân tộc.
Tài năng, trí sáng tạo của con người và mọi tiềm năng, lợi thế của các ngành, lĩnh vực, các địa phương và cả nước.
Tạo cơ hội cho mọi người dân tham gia và cùng hưởng lợi từ tăng trưởng.
Chú trọng nâng cao chất lượng tăng trưởng, giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, gìn giữ môi trường sinh thái.
Tùy tình hình thực tế của từng ngành, lĩnh vực và địa phương mà kết hợp hợp lý giữa tăng trưởng theo chiều rộng và chiều sâu.
Trong đó lấy tăng trưởng theo chiều sâu là hướng chủ đạo.
Chuyển dần từ tăng trưởng chủ yếu dựa vào đầu tư và xuất khẩu sang tăng trưởng dựa đồng thời vào cả đầu tư, xuất khẩu và thị trường trong nước.
Chuyển dần từ dựa vào gia tăng số lượng các yếu tố đầu vào của sản xuất sang dựa vào tăng năng suất, chất lượng lao động.
Ứng dụng khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, khai thác và phát huy tối đa nội lực kết hợp với thu hút và sử dụng hiệu quả ngoại lực.
Ban Chấp hành Trung ương quyết định ban hành nghị quyết về một số chủ trương, chính sách lớn nhằm tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng suất lao động và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Ban Chấp hành Trung ương đã thảo luận cho ý kiến về đề án thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Ban Chấp hành Trung ương thống nhất nhận định, từ khi nước ta trở thành thành viên Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Việc thực hiện đường lối chủ trương của Đảng về hội nhập quốc tế đã đem lại những thành tiệu quan trọng trong tất cả các lĩnh vực.
Nổi bật là: một là một trong những động lực quan trọng cho phát triển kinh tế xã hội, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, gia tăng sức mạnh tổng hợp quốc gia, nâng cao tính tự chủ của nền kinh tế.
Đẩy mạnh công tác đổi mới, xây dựng, hoàn thiện hệ thống pháp luật và thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cải cách hành chính, nâng cao hiệu quả, hiệu lực của bộ máy nhà nước.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho nhân dân.
Gìn giữ bản sắc văn hóa dân tộc và bảo vệ môi trường.
Tăng cường quốc phòng, an ninh quốc gia, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, bảo vệ độc lập, chủ quyền quốc gia.
Củng cố niềm tin của các tầng lớp nhân dân vào công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế, nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
So với khi nước ta trở thành thành viên của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, hiện nay tình hình trong nước, khu vực và thế giới đã có nhiều thay đổi.
Đang tiếp tục diễn biến phức tạp khó lường.
Song thực tế thời gian qua và nhiều phân tích dự báo cho thấy việc thực hiện hiệu quả các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Sẽ tạo ra cơ hội mở rộng, đa dạng hóa thị trường.
Với mức ưu đãi cao, tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng, mạng lưới sản xuất toàn cầu, góp phần tích cực vào quá trình đổi mới đồng bộ và toàn diện.
Khơi dậy tiềm năng của đất nước và sức sáng tạo của tầng lớp nhân dân.
Nước ta cũng có cơ hội tham gia sâu hơn vào quá trình định hình các định chế, cơ chế, cấu trúc khu vực và quốc tế.
Có điều kiện thuận lợi để đấu tranh bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc, lợi ích của các tổ chức cá nhân, bảo đảm độc lập, tự chủ.
Củng cố và duy trì môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng, phát triển và bảo vệ Tổ quốc.
Tuy nhiên, việc thực hiện các cam kết quốc tế mới cũng sẽ đặt ra nhiều khó khăn, thách thức không chỉ về kinh tế mà còn cả về chính trị, xã hội.
Sức ép cạnh tranh ngày càng gây gắt, nhiều ngành, doanh nghiệp và sản phẩm của nước ta sẽ gặp khó khăn hơn.
Việc thực hiện các cam kết sâu rộng và cao hơn, nhất là đáp ứng yêu cầu nội luật hóa các cam kết nếu không được nghiên cứu chuẩn bị kỹ.
Có lộ trình bước đi phù hợp.
Sẽ có tác động tiêu cực đến quá trình đổi mới, hoàn thiện thể chế, giải quyết những vấn đề phức tạp nhạy cảm.
Việc tự do hóa di chuyển lao động qua biên giới theo cam kết trong hiệp định hình thành cộng đồng kinh tế ASEAN.
Thực hiện các tiêu chuẩn cơ bản về lao động của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO cũng đặt ra những thách thức mới.
Không chỉ đối với sự quản lý của nhà nước mà còn ảnh hưởng đến ổn định chính trị, xã hội, vai trò và hoạt động của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Những cơ hội và thách thức nêu trên có mối quan hệ qua.
Và có thể chuyển hóa lẫn nhau, cơ hội có thể trở thành thách thức nếu không được tận dụng kịp thời.
Thách thức có thể biến thành cơ hội nếu chúng ta chủ động ứng phó thành công.
Vì vậy, khi ký kết, tham gia và thực hiện các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Cần phải giữ vững đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ quốc tế.
Kiên định mục tiêu hội nhập kinh tế quốc tế vì lợi ích quốc gia, dân tộc.
Giữ vững ổn định chính trị xã hội trên cơ sở luật pháp quốc tế, bình đẳng cùng có lợi.
Ban Chấp hành Trung ương khẳng định, chủ động và tích cực hội nhập kinh tế quốc tế là định hướng.
Chiến lược để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội nhập kinh tế quốc tế là sự nghiệp của toàn dân, doanh nhân, doanh nghiệp và đội ngũ trí thức là lực lượng đi đầu.
Cần tập trung khuyến khích, tạo điều kiện cho sự phát triển.
Nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nhân, doanh nghiệp và sản phẩm Việt Nam.
Đẩy mạnh việc đổi mới, hoàn thiện hệ thống pháp luật, chủ động xử lý các vấn đề nảy sinh.
Giám sát chặt chẽ và quản lý hiệu quả quá trình thực hiện các cam kết.
Nhất là trong những lĩnh vực liên quan đến ổn định chính trị xã hội.
Không ngừng chăm lo xây dựng, nâng cao năng lực cạnh tranh, khả năng tự vệ của quốc gia.
Các ngành, lĩnh vực và các tổ chức cá nhân Việt Nam trực tiếp tham gia hội nhập quốc tế.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng, nâng cao năng lực quản lý của nhà nước.
Phát huy vai trò của mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Tôn trọng và phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Tăng cường sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc trong tiến trình hội nhập quốc tế.
Đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với các tổ chức chính trị xã hội.
Đặc biệt là công đoàn, phù hợp với yêu cầu của tình hình mới.
Trong 5 đến 10 năm tới, cần tập trung ưu tiên xây dựng và triển khai thực hiện các chính sách.
Biện pháp thực hiện các thỏa thuận đã ký kết, đáp ứng yêu cầu bảo đảm nâng cao hiệu quả hội nhập.
Kinh tế quốc tế gắn với giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Trước hết phải tăng cường công tác chính trị, tư tưởng, nâng cao nhận thức của cán bộ.
Đảng viên và mọi tầng lớp nhân dân nhận thức đầy đủ, đúng đắn về cơ hội và thách thức.
Từ việc thực thi các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới, không ảo tưởng, mất cảnh giác.
Và cũng không lo lắng thái quá, dẫn đến thiếu sự chủ động, tự tin cần thiết.
Ban Chấp hành Trung ương đã quyết định ban hành nghị quyết về việc thực hiện hiệu quả tiến trình hội nhập.
Kinh tế quốc tế, giữ vững ổn định chính trị, xã hội trong bối cảnh nước ta tham gia các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Ban Chấp hành Trung ương đã thảo luận cho ý kiến về đề án tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Ban Chấp hành Trung ương đã thẳng thắn chỉ ra một cách có hệ thống những biểu hiện của sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
và đạo đức lối sống tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong đó nguy hiểm nhất là sự phai nhạt lý tưởng cách mạng, không kiên định con đường xã hội chủ nghĩa.
Mơ hồ, sao động, thiếu niềm tin, nói trái, làm trái quan điểm, đường lối của Đảng, thậm chí sa sút ý chí chiến đấu.
Thấy đúng không bảo vệ, thấy sai không đấu tranh, phụ họa theo những nhận thức, quan điểm sai trái, lệch lạc.
Không có ý thức hết lòng vì nước, vì dân, không làm tròn bổn phận, chức trách được giao, không thực hiện đúng các nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng.
Sự suy thoái về đạo đức, lối sống thể hiện ở chỗ sống ích kỷ, thực dụng, cơ hội, vụ lợi, hám danh, tham nhũng.
Quyền lực, bè phái cục bộ, mất đoàn kết, quan liêu, xa dân, vô cảm trước khó khăn, bức xúc của nhân dân.
Ban Chấp hành Trung ương khẳng định sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Có cả nguyên nhân khách quan và chủ quan, trong đó nguyên nhân chủ quan là chủ yếu, bắt nguồn từ việc bản thân cán bộ.
Đảng viên thiếu tu dưỡng, rèn luyện, lập trường tư tưởng không vững vàng, sa vào chủ nghĩa cá nhân, quên mất trách nhiệm, bổn phận trước Đảng, trước dân.
Nguyên tắc tập trung dân chủ bị buông lỏng, nguyên tắc tự phê bình và phê bình thực hiện không nghiêm.
Việc nghiên cứu, sửa đổi, ban hành cơ chế chính sách, luật pháp thích ứng với nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa chưa kịp thời.
Nhiều văn bản quy định thiếu chế tài cụ thể, quản lý cán bộ đảng viên còn lỏng lẻo, đánh giá sử dụng bố trí cán bộ còn nể nang cục bộ.
Công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên chưa được coi trọng đúng mức, chậm đổi mới, kém hiệu quả.
Công tác kiểm tra giám sát giữ gìn kỷ cương kỷ luật ở nhiều nơi chưa thường xuyên, không nghiêm túc, chưa phát huy đầy đủ.
Hiệu quả vai trò của nhân dân trong việc giám sát, phản biện, góp ý kiến xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền thông qua Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội và các hình thức khác.
Về nhiệm vụ giải pháp, Ban Chấp hành Trung ương thống nhất phải tiến hành đồng bộ nhiều công việc cụ thể, thiết thực, tập trung vào bốn nhóm.
Về giáo dục chính trị tư tưởng, tự phê bình và phê bình, về cơ chế chính sách, về kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.
Về phát huy vai trò của nhân dân và mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội.
Chú trọng nêu gương những người tốt, việc tốt, ngăn ngừa, cảnh báo, phê phán những việc làm sai trái.
Đấu tranh mạnh mẽ chống chủ nghĩa cá nhân, thói ích kỷ vụ lợi, lợi ích nhóm.
Ra soát hoàn thiện cơ chế kiểm soát việc thực thi quyền lực của người có chức, có quyền.
Xử lý nghiêm những hành vi vi phạm kỷ luật Đảng, pháp luật của nhà nước, kiên quyết chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ trong Đảng, công tác cán bộ, công tác kiểm tra, công tác giáo dục.
Rèn luyện, quản lý đảng viên, phát huy vai trò giám sát của nhân dân, của báo chí, của công luận.
Ban Chấp hành Trung ương đặc biệt nhấn mạnh muốn nghị quyết này đi vào cuộc sống, tạo ra chuyển biến rõ rệt.
Thì cả hệ thống chính trị phải vào cuộc. Từng tổ chức đảng, mỗi cán bộ đảng viên, trước hết là cán bộ cấp cao.
Cán bộ chủ chốt, người đứng đầu các cấp, các ngành phải nhận thức sâu sắc, đầy đủ trách nhiệm của mình trước nhân dân.
Trước Đảng để tự giác thực hiện. Ở đây, sự gương mẫu của Ban Chấp hành Trung ương là cực kỳ quan trọng, có ý nghĩa quyết định.
Từng đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, từng đồng chí đứng đầu cấp ủy.
Chính quyền các cấp phải tự giác, gương mẫu, thực hiện nghị quyết, nói đi đôi với làm, chỉ đạo quyết liệt với quyết tâm rất cao.
Sự nỗ lực rất lớn. Ban Chấp hành Trung ương đã quyết định ban hành nghị quyết về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Ngoài các vấn đề nêu trên, tại hội nghị lần này, Ban Chấp hành Trung ương với tinh thần trách nhiệm cao trước Đảng, nhân dân, đất nước.
Đã xem xét kỹ lưỡng, toàn diện các vấn đề liên quan đến việc xây dựng các nhà máy điện hạt nhân tại tỉnh Ninh Thuận.
Nhất trí cao với tờ trình của Bộ Chính trị, đồng thời giao cho Bộ Chính trị chỉ đạo Ban cán sự Đảng Chính phủ.
Phối hợp với Đảng đoàn Quốc hội tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương, hoàn thiện báo cáo trình Quốc hội xem xét quyết định.
Ban Chấp hành Trung ương kêu gọi toàn Đảng, toàn dân, toàn quân tăng cường đoàn kết, thống nhất, nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn.
Thách thức, thực hiện có hiệu quả các nghị quyết, kết luận của Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương lần này.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Do ảnh hưởng kết hợp của vùng áp thấp gió Đông Bắc, từ sáng nay trên địa bàn huyện Kỳ Anh đã có mưa vừa đến mưa to.
Nhiều nơi mưa rất to, gây ngập lụt và làm chia cắt một số tuyến đường, địa bàn dân cư ở vùng Thượng Kỳ Anh.
Mưa lớn xảy ra tại địa bàn các xã vùng thượng huyện Kỳ Anh.
Gồm Kỳ Lạc, Kỳ Lâm, Kỳ Thượng, Kỳ Sơn đã có 30 hecta cây ngô sinh khối và hàng chục hecta tràm bị đổ.
Ở địa bàn tại các thôn Lạc Thắng, Lạc Thanh, Lạc Tiến, Lạc Trung của xã Kỳ Lạc, mưa lớn gây ngập lụt ở nhiều nơi.
Nhiều tuyến đường giao thông bị chia cắt. Tại xã Kỳ Lâm, nhiều cây cầu dân sinh bị xói lở nghiêm trọng.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, huyện Kỳ Anh đã phân công cán bộ xuống địa bàn để nắm tình hình.
Chỉ đạo các địa phương triển khai phòng chống, đồng thời thông báo cho các chủ phương tiện tàu thuyền đang hoạt động.
Ở các xã vùng ven biển về nơi tránh trú an toàn, kiểm tra giả soát các vùng sung yếu, ao hồ, đê đập.
Và đặc biệt là các vùng thường xuyên ngập lụt, vùng có nguy cơ sạt lở đất để có những phương án xử lý kịp thời.
Các tình huống xấu có thể xảy ra.
Còn tại tỉnh Quảng Bình, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ ngày 12 tháng 10 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh có mưa to đến rất to, lũ trên sông Gianh lên nhanh, gây sạt lở mái ta luy đường sắt Bắc Nam.
Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện, từ 22 h ngày 13 tháng 10, đơn vị chức năng đã phong tỏa.
Cấm đi lại đoạn đường sắt qua xã Châu Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Đến thời điểm 12 giờ ngày 14 tháng 10, đoạn đường sắt trên vẫn bị phong tỏa.
Theo công ty cổ phần đường sắt Quảng Bình.
Mái ta luy đường sắt bị sạt lở có chiều dài hơn 90 mét, chiều sâu khoảng 12 đến 18 mét.
Cá biệt có nhiều điểm chưa thể đo được do ngập sâu trong nước.
Công ty cổ phần đường sắt Quảng Bình đã điều động nhân lực, vật lực khẩn trương khắc phục sự cố sạt lở mái ta luy.
Tuy nhiên, hiện ở Quảng Bình trời vẫn mưa to, nước sông lên nhanh và chảy mạnh.
Khiến việc khắc phục hậu quả gặp nhiều khó khăn.
Trong khi ở một vài điểm nền mái ta lui và đường sắt vẫn tiếp tục sạt lở.
Vì vậy, kế hoạch thông tuyến đường sắt trở lại đến thời điểm này vẫn chưa được thực hiện.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đã xảy ra mưa lớn kèm lốc xoáy, làm gần 400 nhà dân ở các huyện Hải Lăng.
Triệu Phong, Vĩnh Linh, Gio Linh, thị xã Quảng Trị bị tốc mái.
Và ba người bị thương đã được đưa đi sơ cứu.
Một số trường học ở xã Triệu Hòa bị hư hỏng.
Nhiều diện tích cây cao su ở xã Triệu Thượng và Triệu Ái bị gãy đổ.
Hệ thống cột điện, cột viễn thông bị gió xô ngã, gây ra tình trạng mất điện cục bộ.
Nhiều cây cối và diện tích hoa màu bị gãy đổ.
Mưa lớn và gió giật mạnh cũng đã làm hàng nghìn cây lâm nghiệp như tràm, bạch đàn bị gãy đổ.
Hơn 150 ha hoa màu bị ngả rạp và ngập úng.
Còn trên tuyến quốc lộ 9 và tuyến đường Hồ Chí Minh có hơn 10 điểm sạt lở.
Dù không gây ách tắc giao thông nhưng rất nguy hiểm cho người đi lại.
Mưa lớn cũng khiến nhiều cầu tràn ở tuyến đường đi Tà Rụt, A Vao, cầu tràn Ba Lòng, cầu tràn Ba Nang.
Và đoạn qua thủy điện Đắc Rông 1, Đắc Rông 3 bị ngập cục bộ.
Ngay trong sáng ngày 14 tháng 10, các thành viên Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão các cấp của tỉnh Quảng Trị.
Đã về địa phương chỉ đạo công tác khắc phục, tập trung lực lượng giúp nhân dân dọn dẹp nhà cửa.
Bên cạnh đó, lãnh đạo tỉnh cũng hỗ trợ động viên các gia đình bị thiệt hại sớm vượt qua khó khăn trước mắt.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, theo thống kê bước đầu, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Có gần 90 nhà dân ở các huyện Phú Lộc, Phú Vang, Phong Điền bị tốc mái, hai nhà đổ sập.
Gió mạnh và mưa lớn cũng đã làm cho một người tử vong và một người mất tích.
Người bị thiệt mạng là người đàn ông ở xã Phú Hải chưa rõ danh tính.
Trong lúc trèo lên mái nhà chằng chống nhà cửa bị gió quật ngã dẫn đến tử vong.
Người bị mất tích là một người phụ nữ ngụ xã Phú Nhuận, huyện Phú Vang.
Do thuyền bị đứt dây neo trôi giặt.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương tìm kiếm người phụ nữ này.
Đến sáng ngày 14 tháng 10, tại các xã Phong Mỹ, Phong Thu và thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền.
Nhiều tuyến đường và khu dân cư bị ngập nặng, giao thông đi lại khó khăn.
Sau đây là tin lũ khẩn cấp trên các sông từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Lũ trên các sông ở Hà Tĩnh và sông Gianh tiếp tục lên nhanh, sông Kiến Giang xuống chậm.
Tối nay 14 tháng 10, mực nước trên Thạch Hãn tại Thạch Hãn sẽ đạt đỉnh ở mức 5,5 m, ở mức báo động 3, sau đó xuống.
Sáng sớm mai ngày 15 tháng 10, mực nước trên các sông có khả năng như sau.
Sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ lên mức 16 m, trên báo động 3 2,5 m, dưới mức lũ lịch sử năm 2010 là 0,56 m.
Tại Hòa Duyệt 8,5 m, dưới báo động 2 0,5 m.
Sông Danh tại Mai Hóa lên mức 8 m, trên báo động 3 1,5 m.
Sông Kiến Giang tại Lệ Thủy xuống mức 2 m, dưới báo động 2 0,2 m.
Sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn xuống mức 3,7 m, dưới báo động 2 0,3 m.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi ở các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, trọng tâm là các huyện sau.
Hà Tĩnh, Hương Khê, Hương Sơn, Vũ Quang.
Quảng Bình, Tuyên Hóa, Minh Hóa, Quảng Ninh, Lệ Thủy.
Quảng Trị, Hướng Hóa, Đắc Rông, Cam Lộ, Hải Lăng.
Đặc biệt ngập lụt nghiêm trọng sẽ xảy ra ở lưu vực sông Gianh, sông Kiến Giang, Quảng Bình và sông Ngàn Sâu, Hà Tĩnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.
Chuyển sang với những tin tức quốc tế.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, nhà vua Thái Lan Bhumibol Adulyadej đã băng hà vào chiều qua, hưởng thọ 89 tuổi.
Với 70 năm ngồi trên ngai vàng, ông là nhà vua có thời gian trị vì đất nước lâu nhất trên thế giới.
Người dân Thái Lan đã bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn đối với nhà vua.
Sau đây là tin do phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại Thái Lan gửi về.
Hàng nghìn người dân Thái Lan tập trung bên ngoài bệnh viện Siriraj và Hoàng cung ở thủ đô Bangkok.
Để bày tỏ niềm thương tiếc vô hạn đối với sự ra đi của nhà vua.
Trong khi đó, Hoàng thái tử Maha Vajiralongkorn đã được chọn trở thành người kế vị ngai vàng.
Tuy nhiên, Hoàng Thái tử yêu cầu tạm thời chưa tiếp nhận ngôi vị, dành thời gian để tang vua cha cùng với người dân Thái Lan.
Chính phủ Thái Lan quyết định cho tất cả các cán bộ công chức nghỉ trong ngày hôm nay.
Để tham dự lễ di quan nhà vua từ bệnh viện Siriraj tới Hoàng cung trong buổi chiều.
Các hoạt động vui chơi giải trí bị cấm triệt để trong vòng 30 ngày.
Người dân Thái Lan để quốc tang kéo dài một năm để tưởng nhớ nhà vua.
Các đài truyền hình phải tiếp sóng kênh Hoàng gia để thông tin tới người dân về các hoạt động liên quan tới việc nhà vua băng hà.
Các tờ báo giấy và báo mạng đều đồng loạt để màu đen trắng.
Bộ Ngoại giao Mỹ vừa cho biết phái đoàn ngoại giao của nước này đã đến Cuba.
Để tiến hành vòng đối thoại nhân quyền lần thứ.
bộ ngoại giao mỹ đã đến cuba để tiến hành vòng đối thoại nhân quyền lần thứ hai giữa hai nước từ ngày mười ba đến ngày mười năm tháng mười tại thủ đô la habana
Theo thông cáo báo chí, Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, phái đoàn ngoại giao của Mỹ sẽ đồng chủ trì cuộc đối thoại nhân quyền giữa Mỹ và Cuba.
Trong ngày hôm nay tại thủ đô La Habana theo giờ địa phương.
Theo kế hoạch, quan chức hai nước sẽ thảo luận vấn đề bảo vệ các quyền con người cơ bản tại Cuba và Mỹ.
Quá trình cải thiện quan hệ giữa hai nước đã đạt được những bước tiến ấn tượng trong gần 2 năm qua.
Đặc biệt sau khi hai nước mở lại các đại sứ quán ở thủ đô mỗi nước vào tháng 7 năm ngoái.
Washington và La Habana đã khôi phục hợp tác trên một loạt các lĩnh vực.
Vòng đối thoại thứ hai này được kỳ vọng sẽ có những bước đột phá mới, góp phần đẩy nhanh tiến trình bình thường hóa hoàn toàn quan hệ giữa hai nước.
Theo Bộ Tư pháp Thổ Nhĩ Kỳ, nước này có thể sẽ tiến hành trưng cầu ý dân về quyền hành pháp của Tổng thống Tayyip Erdogan trước mùa xuân năm 2000.
Nếu Quốc hội sớm thông qua quyết định về vấn đề này.
Đầu tuần này, chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ cho biết sẽ khôi phục các nỗ lực nhằm thay đổi hiến pháp và tăng cường quyền lực của Tổng thống.
Theo đề xuất lâu nay của Tổng thống Tayyip Erdogan.
Theo Bộ trưởng Bộ Tư pháp Bozak, đề xuất của chính phủ sẽ giao quyền lực hành pháp cho Tổng thống.
Nhưng vẫn duy trì hoạt động của Quốc hội như mô hình hiện nay và bảo vệ cơ cấu chính trị thống nhất của Thổ Nhĩ Kỳ.
Động thái trên diễn ra giữa lúc chính quyền của Tổng thống Tayyip Erdogan đang tiến hành thanh lọc bộ máy nhà nước.
Loại bỏ hàng chục nghìn công chức do có liên quan tới cuộc đảo chính quân sự bất thành hồi giữa tháng 7 vừa qua.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.